Đoàn công tác của Quốc hội do đồng chí Phùng Quốc Hiển, Phó Chủ tịch Quốc hội làm trưởng đoàn.
Đã làm việc với lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế về kết quả 2 năm thực hiện mục tiêu kế hoạch phát triển.
Kinh tế xã hội 5 năm theo nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh nhiệm kỳ.
Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển đã ghi nhận và đánh giá cao lợi thế và nỗ lực phát triển.
Kinh tế xã hội của tỉnh Thừa Thiên Huế, đặc biệt là phát huy lợi thế của tỉnh về văn hóa di sản.
Đồng thời tiếp thu các kiến nghị đề xuất của tỉnh và đề nghị cần đề ra mục tiêu, nhiệm vụ.
Giải pháp cụ thể lâu dài để phát triển tiềm năng, thế mạnh của thành phố di sản văn hóa.
Thân thiện với môi trường. Cần phấn đấu để đạt mục tiêu trở thành thành phố trực thuộc trung ương.
Như nghị quyết Đại hội Đảng bộ đã đề ra, ưu tiên phát triển dịch vụ du lịch.
Xứng đáng là trung tâm văn hóa giáo dục đào tạo chất lượng cao, y tế chuyên sâu của tỉnh.
Phát triển công nghiệp, tiểu thủ công nghiệp gắn liền với du lịch, tăng thu nhập chính cho tỉnh.
Phát triển kinh tế theo hướng công nghệ cao, giữ gìn thành phố môi trường, phát triển nông nghiệp.
Chất lượng cao theo hướng gắn với dịch vụ phục vụ cho du lịch. Ngoài ra, tỉnh cần quyết liệt hơn.
Nữa trong lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện các mục tiêu phát triển, trong thực hiện các dự án kinh tế.
Lưu ý đến bảo vệ môi trường, di sản văn hóa.